Ngày 18 tháng 12, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến chúc mừng Tòa Giám mục Giáo phận Vinh.
Tại đây, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh gửi tới các vị chức sắc chức việc và toàn thể đồng bào Công giáo.
Lời chúc mừng Giáng sinh và năm mới 2019 vui tươi, an lành, hạnh phúc.
Nhân dịp này, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh tặng 50 suất quà cho các gia đình chính sách hộ nghèo.
Của các huyện Nghi Lộc, Diễn Châu và 200 suất học bổng 200 triệu đồng.
Cho trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở Nghệ An. Phó Chủ tịch nước mong muốn các gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn tiếp tục vươn lên, chúc các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn học tập tốt.
Sau này là người công dân có ích cho xã hội.